Lên. Trong thời điểm sau Tết cũng như thời điểm hiện tại bây giờ thì về cơ bản thì qua các hoạt động của tại trung tâm thì chúng tôi nhận thấy rằng là cái chỉ tiêu tuyển dụng trong thời gian vừa qua trong tháng 3 và trong cũng như tiếp diễn trong thời tháng 4 tới có xu hướng sẽ tăng lên.
Bên cạnh đó thì các cái doanh nghiệp thuộc khối sản xuất hay là các cái thuộc những cái lĩnh vực như công nghiệp chế biến, chế tạo hoặc xây dựng hoặc là tài chính thì vẫn tiếp tục có những hoạt động tuyển dụng tại đơn vị.
Từ đó có thể thấy rằng là cái nhu cầu tuyển dụng trong thời điểm này cũng như trong thời điểm tới sẽ có xu hướng tăng lên so với những thời điểm trước đây.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Hà Nội cho biết, trong 2 tháng đầu năm 2022, thành phố đã giải quyết việc làm cho gần 22.000 lao động và phấn đấu đến cuối năm, con số này sẽ tăng lên.
Trộn trong cơ cấu lao động là điều đã được dự báo từ trước.
Tuy nhiên, vẫn cần một báo cáo đánh giá tổng thể, khách quan và toàn diện hơn, để từ đó có những chính sách phù hợp và hiệu quả hơn.